Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, sáng nay ngày 30 tháng 10, Việt Nam không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy là đã 58 ngày Việt Nam không có ca mắc trong cộng đồng.
Trong 1.177 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 30 tháng 10 đã có số ca điều trị khỏi là 1.062 ca, số ca còn đang điều trị là 80 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.